42, Long An 41, Quảng Bình 40, Yên Bái 36, Hậu Giang 35, Ninh Thuận 33, Tuyên Quang 30, Hà Tĩnh 23, Lai Châu 18.

trà vinh đăng ký bổ sung sáu tám trăm sáu mươi bảy ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín sau khi giả soát bổ sung đầy đủ thông tin tại trà vinh